Trong nỗ lực thúc đẩy một giải pháp ngoại giao cho xung đột ở Ukraine, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Vào ngày hôm qua thông báo đã đến thủ đô Kiev của Ukraine sau chuyến thăm Moscow.
Chia sẻ trên mạng xã hội Twitter, ông Guterres khẳng định Liên Hợp Quốc sẽ tiếp tục nỗ lực nhằm mở rộng hỗ trợ nhân đạo.
Và đảm bảo sơ tán dân thường khỏi các khu vực xung đột ở Ukraine.
Người đứng đầu Liên Hợp Quốc nhấn mạnh cuộc xung đột này kết thúc càng sớm càng tốt hơn cho Liên Hợp Quốc, Nga và thế giới.
Dự kiến trong ngày 28 tháng 4, Tổng thư ký Guterres sẽ có một cuộc họp với Ngoại trưởng Ukraine.
Và sau đó là hội đàm với Tổng thống nước chủ nhà Zelensky.
Chuyến thăm Nga và Ukraine của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ở thời điểm này được kỳ vọng là yếu tố tích cực cho tiến trình đàm phán giữa hai bên.
Trong một diễn biến khác cùng ngày, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết.
Ông đã được Tổng thống Indonesia mời tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 năm nay tại đảo Bali.
Tuy nhiên, ông Zelensky không nói rõ liệu ông có nhận lời mời tham dự hội nghị dự kiến được tổ chức vào tháng 11 tới hay không.
Trong khi đó, Đại sứ Nga tại Indonesia cho hay Tổng thống Vladimir Putin có kế hoạch tham dự sự kiện này.